Mùa hè năm 2019 được dự báo nóng kỷ lục với nhiều đợt nắng nóng gay gắt, nền nhiệt cao.
Với loại hình thời tiết cực đoan như thế này thì các bệnh viện ghi nhận số bệnh nhân gia tăng mạnh.
Đặc biệt là sau vụ việc ít nhất có hai người chết.
Người nghi là do bị sốc nhiệt khi làm việc dưới trời nắng nóng, khiến cho chúng ta không thể chủ quan.
Các bác sĩ cho biết sốc nhiệt hay say nắng là hậu quả của quá trình tăng thân nhiệt.
Do cơ thể phải hứng chịu nắng nóng kéo dài, không kịp thích nghi gây mất nước.
Do vậy, khối lượng tuần hoàn máu giảm dẫn đến trụy mạch và tử vong nếu không được cấp cứu kịp thời. Thì khi nhiệt độ tăng cao 40 41 độ C thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến các cái chức năng của các cơ quan quan trọng, ví dụ như là não, ví dụ như là tim.
Đặc biệt là chúng ta thấy khi nhiệt độ tăng quá cao thì các enzyme trong cơ thể, một số enzyme quan trọng nó sẽ ngừng hoạt động. Biểu hiện ban đầu của sốc nhiệt là đau nửa đầu, khó thở, buồn nôn, nặng hơn là sốt cao.
Chóng mặt, ngất xỉu, thậm chí mê sảng.
Lúc này việc đầu tiên là cần giúp nạn nhân tới khu vực mát, áp túi nước đá hoặc khăn lạnh.
Vào vùng nách, bẹn, cổ và lưng để giảm nhiệt độ cơ thể, đưa đến cơ sở y tế kịp thời.
Thời điểm này thuốc hạ sốt không có tác dụng.
Đừng có sốc nhiệt mà cho vào buồng lạnh ngay, buồng lạnh là nguy hiểm.
Nhưng mà phải cho dần dần, làm sao thay đổi môi trường từ môi trường nhiệt độ cao, thấp, thấp xuống dần dần dần dần.
Chứ không phải cao xuống đột ngột xuống thì nguy hiểm.
Cái thứ hai là sơ cứu ban đầu cũng hết sức cẩn thận cho người dân.
Đặc biệt là những bệnh nhân như đó, nếu mà người ta ngừng thở ngừng tim phải biết cách ép tim hay thổi ngạt.
Không chỉ làm việc tiếp xúc trực tiếp với nắng nóng, sốc nhiệt còn có thể xảy ra nếu người dân thay đổi môi trường đột ngột.
Như đi từ phòng bật điều hòa ra bên ngoài.
Các bác sĩ khuyến cáo để bảo vệ sức khỏe người dân cần bổ sung đủ nước và chất dinh dưỡng cho cơ thể.
Hạn chế ra ngoài, làm việc hoặc vận động mạnh dưới nắng nóng.
Nếu bắt buộc nên che chắn cẩn thận, tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.